Nằm trong chuỗi các hoạt động của Tuần Văn hóa Du lịch, Hội chợ ẩm thực và đặc sản Phú Yên được tổ chức tại quảng trường 1 tháng.
4, thành phố Tuy Hòa với hàng trăm gian hàng giới thiệu đặc sắc ẩm thực, đồ lưu niệm từ nhiều địa phương trong nước, hấp dẫn du khách.
Tham gia hội chợ ẩm thực có gần 60 đơn vị doanh nghiệp làm du lịch đến từ các tỉnh, thành phố trong cả nước, với 140 gian hàng.
Trong đó có 6 trung tâm thông tin và xúc tiến thương mại các tỉnh Bình Thuận, An Giang, Ninh Thuận, Gia Lai, Đắk Lắk và Bắc Cạn.
Đây được xem là cơ hội để các địa phương doanh nghiệp quảng bá hình ảnh, sản phẩm, tiềm năng du lịch của địa phương mình.
Ngoài không gian văn hóa ẩm thực sôi động, các mặt hàng đặc sản cũng thu hút khá nhiều sự quan tâm của du khách qua liên hoan văn hóa ẩm thực.
Đây là nơi để mọi người trải nghiệm văn hóa ẩm thực, cũng là cơ hội để các địa phương, đơn vị quảng bá điểm đến, sản phẩm du lịch và giao lưu kích cầu.
Đặc biệt là khởi đầu cho mùa du lịch cao điểm nhằm thu hút du khách đến với Phú Yên, điểm đến hấp dẫn và thân thiện.